Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tổng kết phong trào thi đua.
Ngày chào mừng Đại hội Đảng các cấp huyện và Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phong trào đã tạo được không khí thi đua trong toàn đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố.
Đó là các công trình đẩy mạnh hoạt động văn hóa, xây dựng nếp sống văn minh, đô thị.
Đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó có 1.093 công trình đăng ký thi đua, đến nay đã có 893 công trình hoàn thành, đạt tỷ lệ 81.
Tiêu biểu như các phong trào về bảo vệ môi trường, vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Phong trào lập lại trật tự xây dựng, toàn dân nói không với việc xây dựng không phép và trái phép.
đã giảm được trên 70% so với cùng kỳ năm 2019.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đã đánh giá rất cao.
Sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Của nhân dân, hiến kế, hiến công, tập trung nguồn lực để phát triển thành phố.
Đây là những quả ngọt để dâng lên đại hội đảng các cấp.